Tại bản Căng Ký, xã Tung Qua Lìn, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu, đồn biên phòng Giào San, Bộ đội biên phòng tỉnh Lai Châu phối hợp với Đảng ủy.
Ủy ban nhân dân xã Tung Quang Lìn tổ chức lễ khánh thành và bàn giao ngôi nhà 100 đồng cho đoàn viên Giàng Áo Hù, là hộ gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Bị lũ cuốn trôi toàn bộ nhà và tài sản vào tháng 6 năm 2000.
Công trình được khởi công xây dựng từ ngày 7 tháng 12 năm 2018 với diện tích sử dụng 45 m2, trị giá trên 150 triệu đồng.
Trong đó, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng hỗ trợ 70 triệu đồng, gia đình đối ứng 50 triệu đồng từ nguồn vay của Ngân hàng Chính sách Xã hội dành cho người nghèo.
Theo phát động của Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, mỗi cán bộ chiến sĩ đoàn viên thanh niên đóng góp 100 đồng một người một ngày.
Trong toàn lực lượng bộ đội biên phòng.
Giúp cho đoàn viên có hoàn cảnh khó khăn ở các xã trên khu vực biên giới xây mái ấm.
Từ khi phát động đến nay đã có hàng trăm ngôi nhà được thực hiện.
Đây chính là tâm huyết của cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng muốn đem công sức nhỏ bé.
Giúp bà con trên khắp các miền biên cương của Tổ quốc Việt Nam tươi đẹp.